Do diễn biến phức tạp của đại dịch Covid-19 trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Mà trong một tuần qua thì đã có trên 175.000 sinh viên học sinh.
Và cán bộ giáo viên của một loạt trường học các cấp tại thành phố.
Phải nghỉ học, nghỉ dạy để phòng tránh dịch.
Và vào ngày 7 tháng 12 thì nhiều trường đã bắt đầu đón học sinh, sinh viên trở lại trường.
Tiếp tục chương trình học trong tình hình công tác phòng chống dịch.
Được thực hiện nghiêm ngặt để có thể đảm bảo môi trường học đường an toàn.
Sáng ngày 7 tháng 12, hầu hết sinh viên, giảng viên trường Đại học Công nghệ Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã trở lại giảng đường tiếp tục dạy và học.
Trước đó, do bệnh nhân 1342, tiếp viên hàng không, là sinh viên của trường đi học trong thời gian cách ly.
Khiến hơn 30.000 sinh viên của trường phải tạm nghỉ học trong vòng 5 ngày.
Sau khi thực hiện các biện pháp phòng dịch theo quy định, trường Đại học Công nghệ đã hoạt động bình thường trở lại.
Ngoài các trường hợp phải tiếp tục cách ly được yêu cầu cách ly tại nhà.
Với các sinh viên đã đi học trở lại, ý thức tự giác thực hiện thông điệp 50.
Chủ động phòng dịch cả trong lẫn ngoài giảng đường đại học, góp phần tạo sự yên tâm chung cho thời gian đến lớp.
Sự xuất hiện của 4 ca mắc COVID-19 mới đây tại thành phố Hồ Chí Minh khiến gần 170.000 sinh viên.
Học sinh và trên 6.000 cán bộ, giáo viên, giảng viên phải nghỉ để phòng dịch.
Trong đó khối cao đẳng đại học có gần 161.000 sinh viên.
Cùng 8.200 học sinh khối mầm non, tiểu học, trung học cơ sở, trung học phổ thông.
Trường tiểu học Võ Văn Tần, quận 6, một trong hai trường tiểu học phải nghỉ học toàn bộ.
Do liên quan đến bệnh nhân 1347, giáo viên tiếng Anh, cũng đã đón học sinh đi học bình thường trở lại.
Với các biện pháp phòng chống dịch được thực hiện nghiêm ngặt.
Từ ý thức chấp hành nghiêm túc của nhà trường, giáo viên đến học sinh sinh viên và các phụ huynh.
Môi trường học đường an toàn với dịch được bảo đảm tốt để giúp các sinh viên.
Học sinh đi học bình thường trở lại trong giai đoạn nước rút cuối học kỳ 1 này.